Ngày 9 tháng 5 tại sân vận động tỉnh Phú Thọ đã diễn ra chương trình giao lưu giữa huấn luyện viên đội tuyển bóng đá Việt Nam Park Hang-seo với hơn 1.000 học sinh của thành phố Việt Trì.
Sự kiện này nằm trong chuỗi hoạt động phi lợi nhuận mang tên Gieo mơ ước, Give a Dream do chính huấn luyện viên Park Hang-seo phát động tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Nhằm mục đích cung cấp thiết bị và hỗ trợ cho các trẻ em thiệt thòi có cơ hội theo đuổi niềm đam mê bóng đá.
Tại chương trình, huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các nhà tài trợ đã trao nhiều phần quà ý nghĩa cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ở tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ, tặng vật dụng và trang thiết bị bóng đá cho tỉnh Phú Thọ.
Kết thúc chương trình, các em nhỏ và người hâm mộ đã có cơ hội giao lưu, nhận chữ ký và chụp ảnh lưu niệm cùng huấn luyện viên Park Hang-seo.